Một số nhà khoa học thuộc Hội Thiên văn học Mỹ cho biết, một tiểu hành tinh có tên là Apophis có khả năng là sẽ va chạm vào trái đất vào năm 2068.
Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA đã đưa tên hành tinh này vào danh sách cần phải chú ý quan sát.
Apophis là một trong những tiểu hành tinh nguy hiểm nhất đối với trái đất, được phát hiện năm 2004.
Khối thiên thạch dài 370 mét này nằm trong danh sách chú ý của NASA.
Các nhà khoa học mong sẽ không có vụ va chạm nào xảy ra khi nó bay gần trái đất vào năm 2029, nhưng khả năng xảy ra va chạm là không nhỏ vào năm 2068.
Các nhà khoa học của NASA cho rằng nên nghiên cứu chi tiết về tiểu hành tinh Apophis khi nó bay gần trái đất năm 2029 để xác định chính xác khả năng tiếp cận trái đất của nó vào năm 2068.
Kích cỡ của tiểu hành tinh này có thể gây ra một vụ nổ lớn hơn một quả bom nguyên tử.